Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Tân trú tại tỉnh Đồng Tháp để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra, Tân và chị Nguyễn Thị Kim Sang trú tại tỉnh Đồng Tháp có quan hệ tình cảm.
Đến tối ngày 4 tháng 9, Tân đến phòng trọ của chị Sang chơi.
Tại đây Tân và bạn của chị Sang là Nguyễn Trí Linh đã phát sinh mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Tân dùng dao đâm khiến chị Linh tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Tân nhanh chóng rời khỏi hiện trường và trốn về quê ở xã Tân Phú Trung, huyện Châu Thành của tỉnh Đồng Tháp.
Biết không thể trốn thoát, Tân đã đến cơ quan công an đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cũng với hành vi giết người xảy ra tại tổ dân phố số 1 thị trấn Mơ Đrắc, huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 12 đối tượng đều trú ở huyện Madurak.
Trước đó, đối tượng cầm đầu là Hoàng Văn Phú cũng đã bị khởi tố về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn cá nhân, Phú đã rủ nhóm đối tượng cùng đi đến phòng trọ của Nguyễn Văn Phước để đánh nhau.
Trong lúc này nhóm của Phước đang cùng nhau ngồi uống rượu, Phú cùng đồng bọn đã dùng dao và cây sắt xông vào đánh nhau.
Hậu quả làm cho hai người trong nhóm của Phước là Nguyễn Văn Bình và Nguyễn Trí Toàn bị thương tích nặng ở vùng đầu và trên cơ thể.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một chuyên án ma túy vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Bình và Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ 2 kg ma túy đá cùng một số tăng vật liên quan.
Sau nhiều ngày theo dõi, giám sát, xác minh các đối tượng mua bán vận chuyển ma túy từ khu vực biên giới của tỉnh Nghệ An, Quảng Bình vào Thừa Thiên Huế.
Tối ngày 3 tháng 9 tại cầu Tuần, xã Thủy Bằng, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lực lượng phối hợp đã bắt quả tang đối tượng Phan Văn An, trú tại thành phố Huế.
Điều khiển xe mô tô vận chuyển trái phép 2 kg ma túy đá.
Trước đó, thực hiện đấu tranh giai đoạn 2 của chuyên án, ngày 27 tháng 6 năm 2000.
Đoàn 2 cũng đã chủ trì phối hợp với các đơn vị bắt 3 đối tượng vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Thu 18 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô và nhiều dụng cụ khác.
Hiện chuyên án đang được mở rộng điều tra, triệt phá toàn bộ đường dây buôn bán ma túy hoạt động xuyên biên giới và liên tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy đá đang ngày càng có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng tham gia thì ngày càng đông, càng trẻ tuổi, có cả nam và nữ.
Ngoài tính đua đòi, bốc đồng thì các đối tượng này còn bị lôi kéo do thiếu hiểu biết.
Tin vào lời giới thiệu là sử dụng ma túy tổng hợp không bị nghiện và không bị người khác phát hiện.
Đặc biệt vào các ngày lễ Tết, sinh nhật, nhiều đối tượng đã thuê phòng hát karaoke, quán bar, khách sạn, nhà nghỉ.
Để sử dụng ma túy tập thể.
Phản ánh của phóng viên chúng tôi ngay sau đây là lời cảnh tỉnh cho các bạn thanh thiếu niên có lối sống buông thả, không lành mạnh.
Sáu đối tượng nam nữ thanh niên có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một khách sạn.
Tại thành phố Ninh Bình vừa bị phát hiện bắt giữ ngày 30 tháng 8.
Rạng sáng ngày 4 tháng 9, tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Thanh niên nam nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong tiếng nhạc chát chúa.
Đã bị công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ ma túy và một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Như khay, ống hút, cân tiểu ly, đèn xoay màu, loa nhạc, bình oxy, bóng cười.
Qua xét nghiệm nhanh, có 21 thanh niên nam nữ dương tính với các chất ma túy.
Liên tiếp các vụ phát hiện, xử lý các vụ việc tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Đã cho thấy diễn biến này đang ngày càng phức tạp và đối tượng sử dụng cũng đang trẻ hóa.
Một bộ phận giới trẻ hiện nay coi việc sử dụng ma túy trong các cuộc vui.
Như một cách thể hiện đẳng cấp và các em đều có tâm lý cho rằng sử dụng các loại ma túy tổng hợp không gây nghiện. Chính vì thế, đã có những trường hợp 12, 13 tuổi đã sử dụng ma túy. Nhưng trên thực tế, theo các chuyên gia,
một bộ phận giới trẻ hiện đối tượng sử dụng ma túy trong các cuộc vui
một bộ phận giới trẻ hiện đối tượng sử dụng ma túy trong các cuộc vui
Ngày nay, thủ đoạn của tội phạm ma túy đó là chúng đang triệt để lợi dụng mạng xã hội để tiếp cận giới trẻ.
Việc mua bán, tiếp cận với các loại ma túy tổng hợp một cách dễ dàng.
Chính là một trong những nguyên nhân khiến gia tăng tình trạng giới trẻ sử dụng ma túy hiện nay.
Các đối tượng phạm tội về ma túy đã lợi dụng tất cả các phương tiện thông tin đại chúng nói chung.
Và đặc biệt gần đây đó là mạng xã hội.
Chúng tuyên truyền, tìm cách này cách khác, tiếp cận đưa ma túy tổng hợp đến với những người tiêu dùng.
Đặc biệt là thanh thiếu niên, là những người rất nhạy cảm mà thường xuyên muốn tìm đến cái mới.
Chính vì vậy nên chúng ta tuyên truyền về công tác về tác hại của ma túy nói chung.
Đặc biệt ma túy tổng hợp và những chất ma túy tổng hợp mới.
Mặt khác thì các gia đình, nhà trường và xã hội cũng có những cái biện pháp phòng ngừa tích cực.
Nghiện ma túy tổng hợp hiện nay chưa có phác đồ điều trị nên đã nghiện thì rất khó cai nghiện hoặc không thể cai được.
Chính vì vậy, tình trạng trữ, sử dụng mua bán trái phép chất.
Ma túy đang tạo nên hồi chuông cảnh báo đối với các cơ quan chức năng, nhà trường và đặc biệt là các gia đình trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Vâng, để có tiền đánh bạc qua mạng thì nam nhân viên đã lấy điện thoại của bà chủ rồi chuyển trộm số tiền gần 100 triệu đồng trong tài khoản ngân hàng.
Ngày 6 tháng 9, thì công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Thông, trú tại tỉnh Nghệ An để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra tháng 8 năm 2022, Thông xin vào làm nhân viên phục vụ quán ăn do chị Nguyễn Thị Ái Thanh làm chủ.
Ngày 4 tháng 9, lợi dụng chị Thanh để điện thoại di động trên bàn rồi đi vào bếp, Thông đã lấy điện thoại của chị Thanh và đăng nhập vào tài khoản ngân hàng của chị Thanh.
Thực hiện giao dịch chuyển khoản số tiền gần 100 triệu đồng vào tài khoản của mình.
Sau khi lấy được tiền, Thông đem đi chuộc điện thoại và sử dụng để đánh bạc qua mạng.
Vâng, hiện nay thì trên thị trường vẫn có tình trạng.
Bánh trung thu nhập lậu, trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trong bối cảnh Tết Trung thu đã đến cận kề, chính vì vậy việc tăng cường đảm bảo an toàn thực phẩm Tết Trung thu năm 2022 cần được các cơ quan chức năng chú ý.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng cần tập trung ưu tiên các cơ sở sản xuất kinh doanh bánh kẹo, nước giải khát, thực phẩm truyền thống sản xuất tại các làng nghề, cơ sở nhỏ lẻ, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố.
Qua đó kịp thời truy xuất thu hồi các sản phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm và công khai tên cơ sở, địa chỉ, loại sản phẩm vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng theo quy định của pháp luật.
Nếu có dấu hiệu hình sự, đề nghị chuyển cơ quan công an để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế khuyến cáo người tiêu dùng chỉ mua sử dụng thực phẩm, phụ gia thực phẩm có nhãn mác đầy đủ, nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, không sử dụng phụ gia thực phẩm ngoài danh mục, không đúng đối tượng, liều lượng theo quy định. Kính.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm đã trả hồ sơ đề nghị điều tra bổ sung làm rõ hành vi đồng phạm của những cá nhân có liên quan với bị cáo Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Viện Kiểm sát đề nghị cơ quan điều tra làm rõ hành vi đồng phạm của những cá nhân có liên quan tham gia giúp sức cho hoạt động của bị can Nguyễn Phương Hằng.
Đồng thời xem xét việc nhập vụ án liên quan đến bị can Hằng do Công an tỉnh Bình Dương khởi tố để giải quyết triệt để vụ án.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cho biết đã tiếp nhận và đang nghiên cứu kết luận điều tra vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân do bị can Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Theo kết luận điều tra vào khoảng tháng 3 năm 2021, thông qua các tài khoản mạng xã hội YouTube, bị can Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi livestream phát ngôn về nhiều chủ đề, nhiều nội dung khác nhau.
Về chuyện bí mật đời tư cá nhân và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín danh dự của một số nghệ sĩ, ca sĩ, nhà báo.
Bà Nguyễn Phương Hằng khai nhận các thông tin mà bị can đã phát ngôn về ba cá nhân trên trong các buổi phát livestream trực tiếp là do bị can đọc trên các nền tảng mạng xã hội chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.
Sau 2 năm lẩn trốn lệnh truy nã, Dương Đại Trí, sinh năm 1989, tự Trí Nhảm, Lê Ngọc Đăng Khoa, còn gọi là Khoa Điên, sinh năm 1994, ngụ tại quận 6, vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ cùng đồng phạm đó là Trương Tấn Tài, là đối tượng truy nã có liên quan.
Trong đó thì Dương Đại Trí được xác định là đối tượng cầm đầu trong vụ băng áo cam đại náo ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Theo đó, thông qua công tác trinh sát và nắm nguồn tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã xác định các đối tượng có liên quan trong vụ án băng áo cam gây thương tích tại quán ốc trên địa bàn quận Bình Tân đang lẫn trốn tại một căn nhà trên địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2022, các trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh đột kích bắt giữ ba đối tượng Trí, Khoa và Tài.
Tại thời điểm bị bắt, các đối tượng có hành vi chống trả lực lượng công an. Qua thời gian.

Chống trả, chuẩn bị nhằm chống trả đối với cơ quan chức năng. Ngoài ra, chúng tôi sẽ làm rõ hành vi che giấu tội phạm và những hành vi khác trong quá trình đối tượng.
Đã có cái đến các địa điểm, các nơi mà các đối tượng khác che giấu để mà xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội gây rối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích xảy ra tại quán ốc trên địa bàn quận Bình Tân, tp hcm.
Về nguồn gốc số áo cam, đối tượng Trí khai nhận đã mua mấy tháng trước.
Thời điểm xảy ra vụ hỗn chiến với mục đích đi đánh nhau để nhận dạng đồng bọn.
Trí cũng khai nhận chính là người đứng ra tập hợp số lượng lớn đối tượng đi giải quyết mâu thuẫn.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm sẽ quyết liệt triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, nhất là những đối tượng sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Ngăn chặn sự hình thành và phát sinh các băng nhóm gây rối trật tự công cộng.
Nhằm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định vừa khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Trần Đình Thành quê ở tỉnh Bình Thuận về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trần Đình Thành khai nhận từ năm 2019 cho đến ngày bị bắt, Thành đã làm nhiều loại giấy tờ khi có yêu cầu trên phạm vi toàn quốc.
Trong đó năm 2020, Thành đã làm giả cho Lê Thị Kim Nhung 16 sổ đỏ và Đặng Ngọc Trường 2 sổ đỏ với số tiền 7 triệu đồng một sổ.
Nhung và Trường là vợ chồng cũng là đồng phạm trong đường dây lừa đảo của Trần Thị Kim Hoa.
Liên quan đến vụ án trên, vào tháng 5 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với ba đối tượng gồm Trần Thị Kim Hoa, vợ chồng Lê Thị Kim Nhung, Đặng Ngọc Trường về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra còn khởi tố Lương Văn Phong, trú tại huyện Tây Sơn của tỉnh Bình Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan an ninh điều tra, từ năm 2019 đến năm 2021, Trần Thị Kim Hoa cùng đồng bọn đã làm giả 17 sổ đỏ.
Chiếm đoạt hơn 600 triệu đồng của các bị hại.
Công an huyện Di Linh của tỉnh Lâm Đồng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng Tấn Phong, trú tại huyện Đức Trọng.
Để làm rõ về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông gây tai nạn chết người.
Vụ việc xảy ra vào ngày 31 tháng 8, ông Phong điều khiển xe tải chở gạch lưu thông trên quốc lộ 1A.
Trong lúc xe đang đổ đèo thì mất lái, lao sang phần đường bên trái, xe tải lật đè trúng xe máy đang lưu thông ngược chiều.
Hai người trên xe máy tử vong tại chỗ.
Lực lượng chức năng xác định thời điểm ông Phong điều khiển xe tải không có giấy phép lái xe và các giấy tờ đăng ký liên quan.
Dạng sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Vĩnh Long.
Và một số đơn vị nghiệp vụ đã kịp thời ngăn chặn và giải tán một vụ tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Khi tuần tra trên quốc lộ 1 thì phát hiện tại đoạn km 2046 thuộc xã Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Khoảng 20 xe mô tô với 30 thanh niên đang tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Tổ công tác đã kịp thời ngăn chặn và tạm giữ được 4 xe mô tô, làm việc với 4 thanh niên tụ tập tham gia cổ vũ đua xe trái phép.
Tại cơ quan công an, bốn thanh niên này đã thừa nhận đã tụ tập với nhiều thanh niên khác chuẩn bị đua xe.
Thì bị các lực lượng thuộc công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện.
Ngoài ra, qua đấu tranh khai thác.
Các đối tượng đã thừa nhận có tham gia vụ tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trên quốc lộ 1.
Đoạn gần dốc cầu Cần Thơ thuộc xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh vào dạng sáng ngày 1 tháng 9.
Hiện công an tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật đối với các thanh thiếu niên vi phạm.
Thưa quý vị, mới đây thì cao tốc Vân Đồn Móng Cái đã chính thức được thông xe.
Và đây là một trong những tuyến đường mà sở hữu nhiều cây cầu vượt.

Cây cầu vượt biển, vượt sông, suối nhất cả nước với nhiều cảnh đẹp bên đường.
Chính điều này thì đã dẫn đến tình trạng người tham gia giao thông tự ý dừng phương tiện chụp ảnh trên tuyến.
Đây là hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn.
Hiện đơn vị quản lý tuyến cao tốc Vân Đồn Móng Cái đã thông báo và gửi hình ảnh vi phạm tới cơ quan chức năng.
Để xử lý và xác minh phạt nguội.
Tại thời điểm phóng viên ghi hình, trên tuyến cao tốc Vân Đồn Móng Cái, đoạn qua cầu Vân Tiên.
Mặc dù mật độ phương tiện đông đúc, nhưng nhiều người điều khiển xe ô tô đã dừng ở làn khẩn cấp.
Một số người còn rời khỏi xe để ngắm cảnh, chụp ảnh.
Theo đại diện công ty đầu tư phát triển hạ tầng Vân Đồn, tập đoàn Sun Group.
Đơn vị đã làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông và chuyển những hình ảnh của phương tiện vi phạm đến cơ quan chức năng để xử lý phạt nguội.
Qua hệ thống giám sát camera thì chúng tôi cũng nhận thấy có một số các cái phương tiện dừng đỗ chụp ảnh.
Trên các cái điểm như cầu Vân Tiên và một số điểm khác nữa.
Chúng tôi cũng đã đưa đội tuần đường xuống để nhắc nhở trực tiếp các phương tiện.
Không được phép dừng đỗ tại tuyến cao tốc để chụp ảnh.
Hoặc là dừng đỗ vì bất kỳ lý do nào khác để đảm bảo an toàn.
Cho phương tiện và tính mạng của người tham gia giao thông.
Theo luật giao thông đường bộ năm 2008, phương tiện lưu thông trên đường cao tốc chỉ được dừng đỗ.
Ở phần đường quy định trong trường hợp xe bị hư hỏng hoặc người trên xe cần được cứu hộ y tế khẩn cấp.
Việc dừng xe, đỗ xe trên đường cao tốc không đúng quy định sẽ bị phạt từ 10 đến 12 triệu đồng.
Ngoài ra còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Chúng tôi cũng sẽ.
Gửi văn bản đến Ủy ban nhân dân các huyện Tiên Yên, Đầm Hà, Hải Hà và thành phố Móng Cái.
Để phối hợp với đơn vị quản lý đường cao tốc.
Tiếp tục tăng cường tuyên truyền cho nhân dân ở trên khu vực tuyến cao tốc chạy qua.
Hiểu và tuân thủ các quy định của pháp luật.
Nhằm hạn chế thấp nhất các vấn đề tai nạn hoặc là mất trộm các cái tài sản trên tuyến đường cao tốc.

Cao tốc Vân Đồn Móng Cái khánh thành và chính thức thông xe từ ngày 1 tháng 9.
Di chuyển thuận lợi qua nhiều vùng cảnh quan kỳ vĩ.
Trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh năm nay.
Mỗi ngày cao tốc Vân Đồn Móng Cái đón trên 10.000 lượt phương tiện lưu thông trên tuyến.